Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đồn biên phòng Kiểng Phước, Bộ đội biên phòng Tiền Giang đã phát hiện vật thể nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển rừng phòng hộ thuộc ấp Xóm Rẫy, xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng đã phát hiện một bao tải ni lông màu đen, bên trong có chứa 24 bánh hình khối chữ nhật, mỗi bánh có khối lượng khoảng 1 kg tinh thể dạng rắn màu trắng nghi là ma túy.
Lực lượng phối hợp đã tiến hành mở rộng phạm vi tìm kiếm, rà soát xung quanh hiện trường, bãi biển khu vực rừng phòng hộ thuộc xã Kiểng Phước, đồng thời tổ chức phương tiện tuần tra trên biển thì phát hiện thêm 16 bánh hình khối chữ nhật nghi là ma túy.

Sau vài lời đe dọa, đối tượng giả danh đã yêu cầu nạn nhân sử dụng điện thoại thực hiện theo hướng dẫn của đối tượng để kê khai tài sản cá nhân.
Sau đó chỉ vài thao tác, hàng trăm triệu đồng trong tài khoản của nạn nhân đã không cánh mà bay.

Tâm lý lo sợ của người dân, đặc biệt là các đối tượng chiếm được cái quyền sử dụng cái tài khoản của người dân.
Thông tin về cá nhân để từ đó rút cái tiền trong tài khoản của người dân.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp cá nhân nhận được điện thoại.
Người gọi tự xưng là cán bộ công an, công chức, cơ quan thuế.
Để mời chào, rụ rỗ, dọa nạt, lừa đảo, ép doanh nghiệp cá nhân khai báo các thông tin cá nhân.
Thậm chí chúng còn làm giả các quyết định của cơ quan có chức năng.
Sau đó gọi điện để thông báo hướng dẫn nạn nhân thực hiện các khai báo theo hướng dẫn của chúng.

sau đó gọi điện để thông báo hướng dẫn nạn nhân thực hiện các khai báo theo hướng dẫn của chúng
Thì nó sẽ là tác động vào tâm lý của nạn nhân sẽ là nhiều hơn.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đồng thời tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Tuyệt đối không nghe và làm theo những hướng dẫn của đối tượng lạ.
Không cung cấp thông tin cá nhân, tránh bị đánh cắp thông tin phục vụ cho những hành vi phạm tội của đối tượng.
Có thể là các đối tượng lừa đảo đã sử dụng những hình thức lừa đảo.
Để đưa cho nạn nhân chủ động điền những cái thông tin cá nhân vào như là các cái form khảo sát.
Để tham gia vào chương trình khuyến mãi này, bạn cần phải điền vào đây thông tin khảo sát.
Thì nhiều người dân không ngần ngại mà điền đầy đủ thông tin như là tài khoản ngân hàng.
Số tài khoản ngân hàng này, địa chỉ, họ tên, số điện thoại đang như thế nào.
Đấy là một cách.
Cách thứ hai là có thể do chính người dân bị dính mã độc thu thập thông tin trên các thiết bị cá nhân.
Như máy tính hay điện thoại, những cái thiết bị, những cái con mã độc này thì có thể thu thập những cái thông tin cá nhân của người dân.
Sau đó gửi về cho những kẻ lừa đảo tấn công để thu thập.
Quy trình làm việc đối với cơ quan hành pháp với người dân là làm việc trực tiếp theo quy trình gửi giấy mời.
Giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Đồng thời không có chuyện cán bộ yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Tiến hành kiểm tra hành chính phòng 401 căn hộ Banoza số 107 Hà Bổng.
Lực lượng công an phát hiện.
Hai đối tượng Ngô Minh Khang và Ngô Trung Nguyên cùng chú tỉnh Quảng Trị.
Đang có hành vi sử dụng máy tính xách tay truy cập vào bốn tài khoản Facebook khác nhau.
Và nhắn tin cho nhiều người nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh, Khang khai nhận đã lên mạng xã hội Facebook tìm những tài khoản có người thân đang ở nước ngoài.
Và tiến hành tạo một tài khoản Facebook có tên và ảnh đại diện tương tự.
Rồi giả mạo nhắn tin với nội dung mượn tiền hoặc giúp chuyển tiền.
Khi có người tin là thật và đồng ý chuyển khoản.
Thì Khang cung cấp tài khoản ngân hàng được Ngô Trung Nguyên thuê trên Telegram để nhận tiền.
Tổng số tiền Khang đã chiếm đoạt lên đến 30 triệu đồng.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa đấu tranh làm rõ một đối tượng trú tại huyện Đắk Rô Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Có hành vi làm giả chứng minh nhân dân để mở tài khoản ngân hàng.
Đánh bạc trực tuyến với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận năm hai nghìn.
Đối tượng này đã mua lại một chứng minh nhân dân với giá 150.000 đồng.
Sau đó, dùng ảnh của mình dán vào chứng minh nhân dân trên.
Rồi đem đến quầy giao dịch của ngân hàng thương mại cổ phần.
Trên địa bàn tỉnh Kiên Giang và Đắk Lắc để mở ba tài khoản.
Sau khi mở các tài khoản ngân hàng từ năm hai nghìn.
Thành lập các tài khoản tại các website với mục đích tham gia cá độ bóng đá.
Quá trình tham gia cá cược, Thành đã sử dụng ba tài khoản ngân hàng trên.
Để liên kết với các trang mạng nhằm thực hiện giao dịch chuyển nhận tiền.
Thanh toán tiền thắng thua.
Tại thời điểm bị phát hiện, cơ quan công an xác định chỉ tính riêng một tài khoản.
Đối tượng Thành đã thực hiện hàng nghìn giao dịch chuyển nhận tiền.
Với số tiền giao dịch lên đến hơn 30 tỷ đồng để phục vụ cho hoạt động đánh bạc.
Ở nhà nghỉ ngay gần cầu Gia Nghĩa. Sau đó em lên trên mạng thì em thấy có những cái trang web quảng cáo về cá độ bóng đá. Những trang web đó họ cần tài khoản ngân hàng thì em đã dùng cái giấy chứng minh đó và em mở tài khoản ngân hàng để liên kết với những cái trang web như vậy.
Hiện Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao đối tượng Nguyễn Tất Thành.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để thực hiện điều tra xử lý.